Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang, từ tối ngày 28 tháng 7 đến rạng sáng ngày 29 tháng 7.
Trên địa bàn huyện Hoàng Su Phì có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to, đã gây ra những thiệt hại về người và tài sản.
Mưa to làm đất đá sạt lở gây thiệt hại 7 ngôi nhà, trong đó xã Hồ Thầu 2 nhà, xã Bản Luốc 2 nhà, xã Bản Péo 2 nhà, Nậm Ti 1 nhà.
Các vụ sạt lở đất đá khiến một người bị thiệt mạng, ba người bị thương.
Mưa to cũng khiến cho tuyến tỉnh lộ 177 đường Bắc Quang đi Hoàng Su Phì bị sạt lở ta luy dương, làm ảnh hưởng đến giao thông một số đoạn tại các xã Nậm Ti, Nậm Dịch.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, huyện Hoàng Su Phì đã khẩn trương chỉ đạo các lực lượng chức năng, các địa phương nhanh chóng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Động viên thăm hỏi các gia đình có người bị thiệt mạng và bị thương.